Sáng ngày 31 tháng 1 mùng 4 Tết Đinh Dậu, tại thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum, tổ chức chương trình Sắc Xuân mọi miền đất nước Xuân Đinh Dậu, mừng Đảng mừng Xuân Đinh Dậu 2000.
Chương trình thu hút hàng trăm vận động viên, diễn viên, các nghệ nhân đến từ nhiều vùng miền trong cả nước và tỉnh Con Tum tham gia chương trình biểu diễn tổng hợp.
Gồm các nội dung như đua thuyền độc mộc trên sông Đắk La, trọi gà, bịt mắt đập niêu, đánh đu, đi cầu khỉ, biểu diễn rối nước.
Cùng với cái không gian văn hóa của các đồng bào dân tộc thiểu số tại Kon Tum thì hiện nay thì có rất là nhiều cộng đồng từ miền núi phía Bắc di cư vào.
Lần này Sở Văn hóa cũng chủ trương sẽ giới thiệu những cái nét đặc sắc của văn hóa phía Bắc như là ném còn, xòe, múa sạp, vân vân.
Với mong muốn là tôn vinh các giá trị văn hóa và tạo một cái không gian để mọi người tìm hiểu thêm cái văn hóa đặc sắc của dân tộc Việt Nam.

Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Kon Tum phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hà Nội giới thiệu với người dân Kon Tum hai di sản đặc sắc của đồng bào Bắc Bộ, đó là múa rối nước và nặn tò he.